Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2019.
Sáng ngày 23 tháng 7, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã đến thăm gia đình bà mẹ Việt Nam anh hùng Phạm Thị Bồn.
Có hai người con đã hy sinh trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Và gia đình anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Âu Văn Hùng, đại tá.
Nguyên Trung đoàn trưởng Trung đoàn Không quân 937.
Bí thư Thành ủy Hà Nội bày tỏ trân trọng đối với công lao đóng góp.
Của bà mẹ Việt Nam anh hùng Phạm Thị Bồn, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Âu Văn Hùng.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc, đồng thời khẳng định.
Đảng, nhà nước và nhân dân không bao giờ quên ơn những người có công với đất nước.